Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức tập huấn kỹ năng.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái, phản động trên mạng xã hội trong bộ đội biên phòng tỉnh.
Tại buổi tập huấn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng hướng dẫn kỹ năng thao tác cơ bản trong khai thác.
Sử dụng mạng xã hội và một số biện pháp kỹ thuật đấu tranh trên mạng internet.
Hướng dẫn cách tạo nhóm kín và đăng ký thành viên phục vụ công tác đấu tranh.
Các biện pháp xây dựng lực lượng và cách tiến hành hoạt động, cách nhận diện các quan điểm sai trái.
Và âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động trên không gian mạng.
Bên cạnh đó còn được thực hành tham quan tổ làm mẫu hoạt động và luyện tập.
Qua đó giúp cho lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh nâng cao kỹ năng nhận thức.
Hiểu biết về nhiệm vụ, mục đích, ý nghĩa, nội dung, cách thức tham gia hoạt động.
Đồng thời hiểu được yêu cầu nhiệm vụ trong công tác đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái.
Phản động và những thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phụ trách.